Quy định về bảo đảm trật tự an toàn giao thông, kế thừa, sửa đổi một số quy định của Luật Giao thông đường bộ năm 2008 và các nghị định.
Thông tư có liên quan. Với những vấn đề đã được nêu như trên, cho thấy rằng việc xây dựng dự thảo luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông là hết sức cấp thiết, đặt ra yêu cầu bảo vệ tính mạng, sức khỏe và tài sản của người tham gia giao thông lên một bước quan trọng, giải quyết tình hình thực tiễn đang đặt ra hiện nay.
Với tinh thần Ngày Pháp luật cùng với chủ đề và nội dung có trọng tâm trọng điểm, Ngày Pháp luật Việt Nam từ chỗ mới mẻ, chưa quen đã dần dần thẩm thấu và trở thành ngày hội chính trị pháp lý quan trọng trong công an nhân dân, góp phần nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm, tinh thần thượng tôn pháp luật, tôn trọng kỷ luật kỷ cương, bảo vệ hiến pháp, pháp luật của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Đánh giá lại kết quả.
Để từ đó việc triển khai thi hành ngày pháp luật trong công an nhân dân ngày càng được hiệu quả thiết thực, đã và đang đặt ra nhiều yêu cầu cụ thể trong thời gian tới.
Và đây là nội dung có trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay với những phân tích trực tiếp từ khách mời trường quay của chúng tôi.
Xin giới thiệu tới quý vị và các bạn Đại tá Vũ Huy Khánh, Phó Cục trưởng phụ trách Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp, Bộ Công an.
Xin cảm ơn đại tá đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và trước khi đến với những trao đổi cụ thể thì xin mời đại tá cùng với quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng theo dõi một clip tổng hợp ngắn.
Ngày pháp luật nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam được lực lượng công an nhân dân tích cực hưởng ứng, tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc, thường xuyên, liên tục, đi vào nề nếp.
Cụ thể, trong năm 2020, lực lượng Công an Nhân dân đã tổ chức 742 hội nghị phổ biến, quán triệt, tập huấn chuyên sâu các văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến an ninh trật tự.
Cho 157.
70 lượt cán bộ chiến sĩ, tổ chức 194 lớp tập huấn, bồi dưỡng nghiệp vụ cho 12.819 lượt cán bộ chiến sĩ, tổ chức 3.764 cuộc sinh hoạt đơn vị, phổ biến cho 159.246 lượt cán bộ chiến sĩ về các văn bản hướng dẫn thi hành pháp luật.
Đặc biệt, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, công an các đơn vị địa phương đã có nhiều cách tổ chức phổ biến, giáo dục pháp luật thông qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Trang thông tin điện tử, phát tờ rơi, treo pano áp phích vừa mang lại hiệu quả, vừa làm giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng. Vâng, thưa Đại tá Vũ Huy Khánh, trong clip mà vừa rồi thì chúng ta đã được thấy là Ngày Pháp luật Việt Nam trong năm 2020 thì đã đạt được rất nhiều kết quả tích cực và điều này cho chúng.

Từ cơ quan Bộ Công an đến công an các đơn vị địa phương với những cái hình thức sinh động và nhiều cái nội dung theo đúng quy định của luật ban hành luật phổ biến giáo dục pháp luật và văn bản quy định chi tiết thi hành. Qua 7 năm thực hiện thì có thể thấy rằng cái sự tôn vinh hiến pháp và pháp luật trong cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã được nâng cao hơn bao giờ.
Tự mình phải gắn cái việc chấp hành pháp luật, nâng cao trình độ pháp luật.
Với việc thực hiện các phong trào thi đua yêu nước trong lực lượng công an nhân dân.
Phải mẫu mực trong mỗi hành vi cử chỉ của mình.
Và thông qua hoạt động của mình thì để tuyên truyền, lan tỏa tinh thần gương mẫu.
Đối với quần chúng nhân dân.
Và về ra khỏi môi trường công tác của mình.
Thì cũng lan tỏa cái tinh thần đó đối với nơi cư trú và đối với chính gia đình của mình.
một lần nữa xin cảm ơn những chia sẻ của đồng chí trong chương trình ngày hôm nay
Xin cảm ơn.